và lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương
Trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an và lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương. Trải qua 65 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, các thế hệ cán bộ chiến sĩ của Cục Tổ chức Cán bộ đã vượt qua mọi gian khó, thử thách, đoàn kết thống nhất, lập nhiều thành tích xuất sắc, góp phần quan trọng trong công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Công tác tổ chức cán bộ từng bước được đổi mới cả về tư duy, nội dung và phương pháp theo đúng quan điểm, đường lối của Đảng và luôn bám sát nhiệm vụ chính trị, yêu cầu xây dựng đội ngũ.
Cán bộ, tổ chức bộ máy của lực lượng công an nhân dân từng bước được kiện toàn theo hướng tập trung thống nhất, chuyên sâu, phân cấp ngày càng rõ ràng, rành mạch. Bố trí phân công, phân cấp đảm bảo khoa học, hợp lý theo hướng tăng cường cho lực lượng trực tiếp chiến đấu, công an cấp cơ sở, đặc biệt là những địa bàn trọng điểm, phức tạp về an ninh trật tự.

Tại thủ đô Hà Nội. Phát biểu tại cuộc gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, tại kỳ họp này, Quốc hội dành nhiều thời gian xem xét các vấn đề kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước, giám sát và nhiều nội dung quan trọng khác, đồng thời tiến hành xem xét thông qua 7 dự án luật, 3 dự thảo nghị quyết và xem xét cho ý kiến đối với 7 dự án luật khác.
Đặc biệt, Quốc hội sẽ cho ý kiến về báo cáo của Chính phủ về công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2022 và xem xét thông qua dự thảo nghị quyết của Quốc hội về thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá. Đây là
Hai nội dung do Bộ Công an chủ trì tham mưu với Chính phủ trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp này.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đại biểu Quốc hội trong Công an Nhân dân tích cực tham gia chất vấn, góp phần nâng cao chất lượng kỳ họp Quốc hội và cùng truyền tải nội dung rõ hơn về các vấn đề chất vấn đến với cử tri, nhân dân cả nước, cũng như kiều bào ta ở nước ngoài và bạn bè quốc tế.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị các đại biểu Quốc hội trong Công an Nhân dân tăng cường phát biểu tại hội trường và trao đổi thông tin ngoài hội trường về kết quả công tác công an phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước, nâng cao hình ảnh, tiếng nói của lực lượng Công an Nhân dân với đại biểu Quốc hội nói riêng và đồng bào, cử tri, nhân dân cả nước nói chung, tạo sức lan tỏa về kết quả công tác bảo đảm an ninh trật tự của lực lượng công an.

Đồng tình rất cao với báo cáo của Chính phủ, đồng thời đề nghị báo cáo cần phải thẳng thắn đánh giá rõ hơn về những tồn tại trong công tác quản lý nhà nước về kinh tế xã hội, nhất là việc đã thanh kiểm tra nhưng vẫn còn để xảy ra nhiều vụ việc vi phạm, Về kinh tế xã hội, nhất là cái việc mà thanh kiểm tra xảy ra nhiều các cái vụ việc vi phạm đáng tiếc trong thời gian qua, và nhiều vụ việc ấy đã trở thành có nhiều vụ trở thành vụ án lớn. trở thành nhiều vụ án lớn.
Cái này cũng là một trong những cái điều mà băn khoăn là cần phải chỉ rõ rồi khắc phục và cũng để lấy lại những cái niềm tin của nhân dân trong thời gian tới.
Dưới góc độ là đại biểu Quốc hội thuộc lực lượng Công an Nhân dân, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã báo cáo rõ thêm về những đóng góp của lực lượng công an trong việc góp phần đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Về công tác phòng chống tội phạm, lực lượng công an đã thực hiện vượt các chỉ tiêu của Quốc hội đặt ra. Tôi cũng xin được báo cáo rõ thêm về góc độ vừa là đại biểu của Bộ Công an và góc độ của công an nhân dân trong việc góp phần về vấn đề đảm bảo về cái việc mà kinh tế xã hội. Đặc biệt, Bộ Công an đã tập trung làm rõ và phá nhiều đường dây tội phạm về kinh tế, buôn lậu lớn, có tính lan tỏa rộng rãi trên nhiều lĩnh vực, nhất là trong những lĩnh vực về sử dụng tài sản công, Cái ý kiến thứ hai nữa là thưa các đồng chí, tất cả những cái thành tích thành tựu mà đã đề cập trong báo cáo thì. vốn đầu tư công, đấu thầu, bất động sản, chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp.
Công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực với phương châm là không có vùng cấm và không có ngoại lệ và xử lý một vùng để.
Tỉnh cho nhiều vùng và trên nhiều lĩnh vực thì cái việc này Bộ Công an cũng là một trong những thành viên trong các cái hoạt động về phòng chống tham nhũng rất là tốt.
Cũng trong phiên thảo luận, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ cũng thông tin thêm tới các đại biểu về cải cách thủ tục hành chính của Bộ Công an và công an các đơn vị địa phương với nhiều kết quả quan trọng, góp phần tạo điều kiện thuận lợi hơn, Thì tôi nghĩ rằng trong 9 tháng qua đã làm tốt và trong thời gian tới chúng ta cũng phải tiếp tục tốt cái này. Ý thứ ba nữa là thưa các đồng chí về công tác phòng chống rồi tội phạm và chúng tôi. giảm chi phí và tiết kiệm thời gian cho doanh nghiệp và người dân.

Quan hệ hai nước trên nhiều lĩnh vực, trong đó thì có lĩnh vực an ninh, hỗ trợ tích cực cho các đơn vị của Bộ Công an liên hệ phối hợp với các cơ quan thực thi pháp luật của Ấn Độ trong phòng chống tội phạm.
Thưa quý vị, vào tháng 8 vừa qua tại hội nghị sơ kết 6 tháng năm 2022 thực hiện đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện.
phục vụ chuyển đổi số
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022 đến 2025, tầm nhìn đến năm 2030, còn gọi là đề án 06.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số đã chính thức công bố ứng dụng VNeID là ứng dụng công dân số quốc gia.
Vậy ứng dụng VNeID này có gì đặc biệt với những tiện ích được tích hợp ra sao?
Và trong mục đề án 06 vì lợi ích người dân và doanh nghiệp, ngay sau đây biên tập viên Linh Chi sẽ có những phân tích cụ thể.
Thay thế căn cước công dân gắn chip và các loại giấy tờ đã đăng ký tích hợp hiển thị trên ứng dụng VNeID như giấy phép lái xe, đăng ký xe, bảo hiểm y tế.
Như vậy, ngay trên ứng dụng, người dân dễ dàng thực hiện các thao tác tài chính như thanh toán hóa đơn điện nước, đóng bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế, chuyển tiền.
Đây là ứng dụng có giá trị sử dụng thay thế các loại giấy tờ truyền thống và định danh công dân trên môi trường kỹ thuật số.
Bộ Công an cho biết, phấn đấu đến cuối năm 2022, đầu năm 2023, cả nước sẽ có khoảng từ 3 cho.
Đến 5 triệu người dân sử dụng VNeID với tốc độ tăng ít nhất là 5% một tháng.
Cung cấp 8 đến 10 tiện ích nghiệp vụ ngành công an và đồng thời cung cấp 8 đến 10 tiện ích cho người dân.
Và hiện nhiều người dân khi sử dụng ứng dụng này trong thực tế đã cảm nhận được sự hài lòng, thuận lợi.
Trong phần thông tin tố giác tội phạm trên ứng dụng VNeID.
Bà Loan đã kịp thời thông tin về tình hình an ninh trật tự ở tổ dân phố để gửi cho công an phường.
Những thông tin này được hoàn toàn giữ bí mật.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia, ngoài sử dụng cách thức đăng nhập tài khoản hay xác thực bằng sim chính chủ.
Thì giờ đây người dân sử dụng tài khoản định danh điện tử đăng nhập trên ứng dụng VNeID đã.
Hoàn toàn có thể nộp hồ sơ trực tuyến. Đơn cử như làm thủ tục cấp hộ chiếu.
Chị Thanh sau khi được hướng dẫn kê khai thông tin từ ứng dụng VNeID.
Ngay lập tức, tất cả thông tin cá nhân của chị đã được tự động điền vào các biểu mẫu mà không cần phải khai báo lại.
Em thấy ứng dụng VNeID thì khá là phổ biến và dễ dùng và tốc độ thì nó khá là nhanh ạ.
Kiểu nó đỡ tốn thời gian rất nhiều. Trước đây thì người dân đến làm trực tiếp.

Họ phải kê khai và trực tiếp cầm sử dụng căn cước công dân để gặp cán bộ đối chiếu.
Thì sử dụng ứng dụng VNeID này thì người dân không phải kê khai lại những trường thông tin đã có.
Và toàn bộ thao tác là dựa trên môi trường mạng và hoàn toàn không cần phải tiếp xúc trực tiếp với cán bộ.
Cũng như là giảm cái số lần đi lại, thời gian giải quyết.
Từ ngày 20 tháng 10 năm 2022, với tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Sử dụng trên ứng dụng VNeID.
Có giá trị tương đương như việc sử dụng thẻ căn cước công dân vật lý trong thực hiện các giao dịch.
Hay thông tin thẻ bảo hiểm y tế trên VNeID cũng có thể chứng minh thay thế giấy tờ bảo hiểm.
Như vậy, với ứng dụng này, nhiều khâu thủ tục cần giải quyết được cắt giảm.
Chúng ta đã xây dựng và hoàn thành cái hệ thống định danh điện tử VNeID trước mắt.
Đó là tập trung để tạo lập cái tài khoản cho người dân khi sử dụng VNeID.
Thay thế cho cái tài khoản.
đó là tập trung để tham gia vào dịch vụ công
Hay trước mắt chúng ta có thể tập trung điện tử hóa các bộ dữ liệu.
Và có tính liên thông dữ liệu giữa các cục với nhau.
Để tạo dựng được một e form để người dân chỉ việc sử dụng định danh điện tử.
Mà không phải kê khai thông tin công dân của mình.
Vâng, thưa quý vị, ứng dụng VNeID còn cho phép người dân cập nhật thêm các thông tin cá nhân.
Lên hệ thống.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư như là trình độ học vấn.
Quan hệ họ hàng, bảo hiểm thất nghiệp, thẻ công chức, viên chức và đảng viên.
Vậy làm thế nào để sử dụng ứng dụng VNeID?
Rất đơn giản, quý vị hãy thực hiện 7 bước theo trình tự sau đây.
Đầu tiên bước 1 là tải ứng dụng.
Đối với thiết bị sử dụng hệ điều hành Android, trên thiết bị di động thì người dân.
Mở ứng dụng CH Play, tìm từ khóa VNeID và tải ứng dụng này về.
Tương tự đối với thiết bị sử dụng hệ điều hành iOS.
Thì người dân hãy mở ứng dụng App Store, tìm từ khóa và tải ứng dụng VNeID về máy.
Bước 2 là mở ứng dụng để bắt đầu sử dụng.
Bước 3, sau khi mở ứng dụng thì quý vị hãy đăng ký tài khoản ứng dụng VNeID.
Tại màn hình đăng ký thì công dân hãy tiến hành điền số định danh cá nhân và số điện thoại cá nhân.
Sau khi nhập thông tin hợp lệ thì màn hình hiển thị giao diện quét mã QR.
Lúc này thì chúng ta sẽ tiến hành quét mã trên thẻ căn cước công dân gắn chip vào khung hình.
Trường hợp quét mã QR hợp lệ thì hệ thống tự động điền các thông tin trong thẻ chip vào mẫu đăng ký tài khoản.
Trong trường hợp không quét được mã QR, hệ thống chuyển sang giao diện nhập thông tin đăng ký tài khoản bằng tay.
Sau khi ấn nút đăng ký, hệ thống sẽ tự động gửi yêu cầu xác thực thông tin sang cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Trường hợp đạt thì hệ thống sẽ gửi tin nhắn SMS và thực hiện xác thực.
Còn nếu không đạt sẽ hiển thị thông báo đề nghị công dân điều chỉnh lại thông tin.
Người dân tiến hành xác thực mã.
OTP. Khi thành công thì người dân thiết lập mật khẩu để hoàn thành việc đăng ký.
Bước 4, khi đã có tài khoản, người dân tiến hành đăng nhập để sử dụng ứng dụng VNeID.
Sau khi đăng nhập thành công, người dân tiến hành lựa chọn đăng ký tài khoản.
Và ở bước số 5 này thì sẽ có hai mức tài khoản.
Với tài khoản mức 1 thì người dân thực hiện đăng ký khi thực hiện quét NFC hoặc thực hiện quét mã QR trên thẻ căn cước công dân gắn chip.
Sau khi thông tin được hiển thị, chúng ta sẽ tiến hành chụp và gửi ảnh chân dung cá nhân.
Và cuối cùng là tiến hành xác nhận để hoàn tất đăng ký tài khoản mức 1.
Bước số 6, kích hoạt tài khoản.
Sau khi đăng ký thành công tài khoản mức 1, người dân tiến hành kích hoạt tài khoản định danh điện tử trên màn hình giới thiệu ứng dụng VNeID hoặc chọn kích hoạt tại màn hình đăng nhập.
Sau khi nhập số định danh cá nhân và số điện thoại, hệ thống tiến hành kiểm tra lại mức độ tài khoản.
Và bước thứ bảy, bước cuối cùng là kiểm tra thiết bị đang dùng để kích hoạt.
Tại bước này thì công dân tiến hành thiết lập passcode gồm có 6 chữ số, đồng thời thiết lập hai câu hỏi bảo mật trong danh mục nhằm thực hiện việc bảo mật tài khoản.
Sau khi thành công, công dân đăng nhập và sử dụng các chức năng tiện ích đã được cung cấp trên ứng dụng VNeID.
VNeID, ứng dụng công dân số quốc gia sẽ giúp công dân thực hiện các giao dịch hành chính được nhanh chóng, thuận lợi, không tốn nhiều nguồn lực, minh bạch, rõ ràng, không cần gặp gỡ, không tiếp xúc, không giấy tờ, không tiền mặt.
Và thông tin của công dân được bảo mật chính xác và duy nhất.
Để được thụ hưởng các chức năng tiện ích của tài khoản định danh, xác thực điện tử và ứng dụng VNeID, người dân hãy sớm đăng ký tài khoản định danh điện tử, tải ứng dụng VNeID để sử dụng các tiện ích nhằm góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống của chính mình.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.